Tại Đồng Nai, những ngày này mặc dù thời tiết nắng nóng gay gắt.
Nhưng các địa phương vẫn bảo đảm đủ lượng nước tưới cho cây trồng.
Có được kết quả trên là nhờ thời gian qua chính quyền các cấp đã chú trọng đầu tư.
Nâng cấp sửa chữa hệ thống hồ đập, kênh mương thủy lợi.
Cùng với đó là nông dân chủ động xuống giống đúng thời vụ và chuyển đổi cây trồng phù hợp.
Ghi nhận tại một huyện sản xuất nông nghiệp trọng điểm của tỉnh Đồng Nai.
Vụ đông xuân năm nay toàn huyện Cẩm Mỹ xuống giống.
Gieo trồng hơn 500 hectare cây trồng các loại.
Năm nay nhờ hệ thống kênh mương dẫn nước từ hồ thủy lợi về tận cánh đồng.
Nên bà con nông dân chỉ cần tháo nước phù hợp vào ruộng để cây trồng phát triển.
Cùng với đó, việc chủ động chuyển đổi những diện tích cây trồng.
Đã giảm áp lực sử dụng nước trong những ngày nắng nóng này.
Nói chung là nguồn nước ở đây thì đảm bảo cho các khu cánh đồng này.
Nói chung là ba mùa, riêng mùa khô là hạn hán nhất.
Nhưng mà nói chung cánh đồng này là vẫn đủ nước, không bao giờ bị cháy.
Huyện Cẩm Mỹ hiện có 22 công trình thủy lợi phục vụ tưới tiêu cho hàng nghìn hecta cây trồng.
Từ đầu mùa khô năm nay, huyện đã phê duyệt kinh phí hơn 8,6 tỷ đồng.
Để nâng cấp sửa chữa các công trình thủy lợi.
Ngoài ra, chính quyền địa phương đã chủ động điều tiết lượng nước tưới tiêu phù hợp.
Qua cái chỉ đạo kịp thời thì tích trữ nước rồi phân chia lịch tưới cụ thể, đảm bảo tưới nước tiết kiệm.
Thì nguồn nước các hồ hiện nay đang giữ được và chắc chắn rằng trên địa bàn huyện hiện nay.
Đối với các hồ đảm bảo nguồn nước cho vụ trong mùa khô năm nay.
Cái đó là vấn đề quản lý.
Thứ hai là về vận động người dân tiếp tục là thực hiện các hệ thống tưới nước tiết kiệm.
Trồng các loại cây là không sử dụng nhiều nước.
Hiện ở Đồng Nai cũng như các tỉnh Nam Bộ đang là thời điểm nắng nóng diễn ra gay gắt nhất trong năm.
Dẫn đến mực nước tại các hồ đập và nguồn nước ngầm sẽ giảm mạnh.
Do đó, bà con nông dân cần tiếp tục chủ động trong việc xuống giống cây trồng.
Sử dụng nước tiết kiệm và chuyển đổi qua các loại cây trồng thích nghi.
Với điều kiện khô hạn, thời gian thu hoạch nhanh để mang lại hiệu quả kinh tế cao nhất cho gia đình.